Thông tin từ Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Tp hcm cho biết, thời gian gần đây đơn vị này đã tiếp nhận nhiều trường hợp bệnh nhân mắc phải căn bệnh nguy hiểm ở não dù trước đó vẫn đang khỏe mạnh.
Trong đó có trường hợp của chị Quy, 22 tuổi, ngụ tại Bình Dương, nhập viện ngày 23 tháng 1 trong tình trạng kích động, rối loạn hành vi, la hét, co giật.
Theo lời người nhà, trước đó chị hoàn toàn khỏe mạnh, đang đi làm phụ giúp gia đình thì xuất hiện các cơn nhức đầu, sốt rồi lâm dần vào không tự chủ được bản thân.
Khi được đưa vào bệnh viện ở thành phố Hồ Chí Minh, dựa vào triệu chứng và các xét nghiệm, chị Quy được chẩn đoán bị viêm não tự miễn.
Đáng chú ý, các bác sĩ còn phát hiện bệnh nhân có khối u quái ở buồng trứng.
Đây là một trong những nguyên nhân thường gây khởi phát tình trạng viêm não tự miễn.
Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tp hcm đã liên hệ với Bệnh viện Từ Dũ cùng phối hợp thực hiện ca phẫu thuật xử lý khối u buồng trứng cho bệnh nhân.
Trải qua hơn 2 tháng điều trị tích cực, thay huyết tương, thở máy, bệnh nhân vẫn lơ mơ, tiên lượng dè dặt.
Ngoài ra chị Quy còn có tình trạng hẹp khí quản nên chưa thể dự kiến ngay xuất viện.
Một trường hợp khác là chị C, 30 tuổi, ngụ tại Kiên Giang, nhập viện vào nửa cuối tháng 3 trong tình trạng rối loạn hành vi, kích động, mất ngủ.
Trước đó, bệnh nhân cũng có sức khỏe hoàn toàn bình thường, vừa sinh con thứ hai.
Người nhà cho biết khi đang ăn cơm thì chị C bỗng lên cơn co giật nên đã đưa chị đi bệnh viện tỉnh để cấp cứu.
Tuy nhiên do thấy triệu chứng lạ nên đã chuyển tiếp lên thành phố Hồ Chí Minh.
Tiền sử trong nhà không có ai mắc căn bệnh như vậy.
Ngay khi vào viện, bệnh nhân đã được chẩn đoán bị viêm não tự miễn.
Chị C được điều trị bước đầu bằng corticoid để ức chế hệ thống miễn dịch.
Bệnh nhân cần sớm được thay huyết tương nhưng hiện chưa đủ khả năng.
Viêm não tự miễn là một tình trạng tự miễn trong đó cơ thể sản sinh ra các kháng thể mà các kháng thể này có hoạt động chống lại các thụ thể của não.
Các triệu chứng thường gặp bao gồm thay đổi tính cách, rối loạn tâm thần, loạn động, co giật và rối loạn thần kinh thực vật.
Các bệnh nhân bị viêm não tự miễn có một nhóm các triệu chứng có thể nhận biết được.
Tuy nhiên, các biểu hiện lâm sàng trên các bệnh nhân này có sự biến thiên rất lớn.
Hầu hết các bệnh nhân có rất nhiều các triệu chứng của bệnh.
Thứ tự xuất hiện các triệu chứng cũng thay đổi ở các bệnh nhân khác nhau, không phải tất cả đều có đầy đủ các triệu chứng ở lần thăm khám đầu tiên.
Các triệu chứng cũng được ghi nhận thay đổi theo lứa tuổi.
Có 6 nhóm triệu chứng chính bao gồm.
Một, rối loạn hành vi hoặc chức năng nhận thức, lo âu, mất ngủ, ảo tưởng, hoang tưởng, hung hãn, cáu gắt.
Thường theo sau đó là giai đoạn xen kẽ giữa kích động và đờ đẫn, bất động.
Rối loạn lời nói.
Bệnh nhân nói huyên thuyên hoặc trở nên ít nói dần và nặng hơn là hoàn toàn không tiếp xúc với xung quanh.
Giảm ý thức.
Loạn động.
Loạn động miệng, lưỡi, mặt, đặc trưng là nhai miệng, cắn lưỡi, lưỡi đưa qua lại liên tục trong miệng.
Loạn động ở thân mình gồm gồng cứng cơ toàn thân, múa vờn tay chân, thất điều, đi loạng choạng.
Co giật khu trú hay có thể toàn thể hóa. 6.
Rối loạn thần kinh thực vật.
Sốt cao, nhịp tim thay đổi nhanh, chậm từng lúc, huyết áp cao, giảm thông khí dù không hôn mê.
Giống như các rối loạn miễn dịch và các bệnh lý viêm khác của hệ thần kinh trung ương, viêm não tự miễn cũng sẽ được điều trị một cách kịp thời và toàn diện.
Cả trong giai đoạn cấp tính và điều trị ngoài giai đoạn cấp tính nhằm ngăn chặn tình trạng viêm đang tiến triển, dự phòng tái phát, các điều trị triệu chứng, phục hồi chức năng.
Các liệu pháp điều trị miễn dịch trong giai đoạn cấp tính bao gồm sử dụng liều cao steroid, trao đổi huyết tương hay sử dụng globulin miễn dịch.
Tùy theo diễn biến lâm sàng, nếu bệnh nhân không cải thiện có thể sử dụng các thuốc ức chế miễn dịch khác.
Bên cạnh đó, tùy tình trạng của bệnh nhân có thể cần sử dụng các thuốc an thần, chống động kinh, dự phòng nhiễm trùng để làm giảm các triệu chứng lâm sàng của bệnh.
Việc đánh giá, chẩn đoán và điều trị bệnh viêm não tự miễn cần được thực hiện bởi các bác sĩ hoặc các chuyên gia về thần kinh.